có vị trí cao hơn để làm sao cho ngữ tật an toàn

ví dụ mình có một đường tiếp cận người ta lan xe vào trong phòng hộp

Cận, người ta lan xe vào trong phòng họp, trong phòng họp người ta có chỗ ngồi, người ta đàng hoàng. Khi người ta muốn đi vệ sinh, người ta đi thẳng tới nhà vệ sinh.
Không cần một sự hỗ trợ nào của người không khuyết tật cả.
Thì lúc đó người khuyết tật họ sẽ rất là mạnh dạn.
Tham gia vào các hoạt động.
Trên thực tế, so với các hộ gia đình không có người khuyết tật.
Thì đời sống của người khuyết tật, hộ gia đình có người khuyết tật.
Sẽ gặp nhiều khó khăn hơn.
Tại những vùng nhiều thiên tai như xã Hành Nhân, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Một số ít hộ gia đình người khuyết tật có điều kiện.
Có thể chăn nuôi, phát triển kinh tế.
Nhưng phần đông số còn lại chưa phát triển được kinh tế gia đình.
Do gặp khó khăn về vốn, đất canh tác, sản xuất.
Lại thiếu kinh nghiệm, kiến thức chăn nuôi sản xuất trong bối cảnh thiên tai.
Bởi vậy, việc giúp người khuyết tật và gia đình người khuyết tật.
Tăng cường khả năng ứng phó với thiên tai dựa vào cộng đồng.
Góp phần ổn định cuộc sống là việc làm thiết thực và ý nghĩa. Nó cũng thấp, mạnh chân mạnh ta là di tản di cư rồi nó cũng dễ dàng, còn mình bắt đầu mình mới trèo lên rầm lên gót rồi nói chung lên bếp rầm rồi này.
Bản thân của tôi là từ hồi nhỏ giờ là coi như mong tấm thân bệnh hoạn này, tật nguyền này.
Rồi lớn lên rồi nói chung là cũng có vợ gia đình.
Cũng tự bon chữa.
Cuộc sống thì nó cũng gặp nhiều cái khó khăn.
Còn khó khăn thì phải còn đứng dậy.
Buôn chở coi như chiến đấu miết thôi.
Ví dụ như ở có chỗ anh em ở địa phương này.
Cũng có giúp đỡ tổ điều kiện gì đó.
Cho va chút đỉnh gì đó để mình.
Đắp đổi lấy ngắn nuôi vợ.
Người khuyết tật là một trong những đối tượng.
Dễ bị tổn thương.
Và họ là họ có cái đặc điểm hoàn cảnh.
Và cái điều kiện nó khó khăn hơn.
Giống như các người khác trong cộng đồng.
Tuy nhiên thì nếu như họ được hỗ trợ.
Một cách công bằng và tạo điều kiện.
Thì người khuyết tật cũng như là nhóm đối tượng tổn thương.
Thì họ có thể.
Sẽ ứng phó được.
Đồng thời họ cũng có thể hỗ trợ.
Đóng góp cho cộng đồng.
Điều này chỉ có thể làm được.
Khi mà có sự hỗ trợ một cách công bằng.
Trong quá trình thực hiện.
Để làm sao cho người khuyết tật.
Cũng như các đối tượng tổn thương khác.
Hòa nhập và bình đẳng.
Trong công tác phòng chống thiên tai.
Để có thể tiến đến.
Để đóng góp cho một cái cộng đồng.
An toàn phát triển trước thiên tai.
Theo thông kê của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Trên cả nước đã xảy ra 12 loại hình thiên tai.
làm 23 người chết và mất tích.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính.
Trên 337 tỷ đồng.
Trong bối cảnh mùa bão lũ mới đang đến gần.
Thiên tai ngày càng cực đoan, trái quy luật.
Bên cạnh các hoạt động như nâng cao năng lực.
Cho người khuyết tật, các tổ chức của người khuyết tật.
Tại các cấp trong phòng chống và giảm nhẹ thiên tai.
Phối hợp thực hiện tập huấn chuyên môn.
Các hoạt động truyền thông nâng cao nhận thức.
Xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Hoặc chỉnh biên các tài liệu về quản lý.
Rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Có lồng ghép nội dung hòa nhập người khuyết tật.
Thì việc lồng ghép hòa nhập người khuyết tật.
Trong quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Là một việc làm cần thiết để giảm thiểu.
Tình trạng dễ bị tổn thương.
Và tăng khả năng ứng phó cho cả cộng đồng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Do có thể trạng yếu hơn những người khác.
Trình độ và khả năng nhận thức có phần kém hơn.
Cùng với đó là điều kiện.
Về cơ sở vật chất, hạ tầng còn nhiều khó khăn.
Nên khi thiên tai xảy ra.
Người khuyết tật.
Chính là đối tượng phải chịu nhiều tác động.
Nhiều nhất trên tất cả các mặt.
Vì vậy, để khắc phục những hạn chế này.
Bản thân người khuyết tật.
Cần chủ động tìm hiểu về thiên tai.
Về tình trạng dễ bị tổn thương.
Của bản thân mình cũng như.
Các cách thức cần thiết để giảm thiểu.
Tình trạng dễ bị tổn thương.
Và tăng cường khả năng ứng phó với thiên tai.
Thông thường khi xảy ra thiên tai.
Người khuyết tật được người thân.
Hoặc hàng xóm giúp đỡ.
Tuy nhiên, với những dạng khuyết tật khác nhau.
Cần các loại trợ giúp khác nhau.
Vì vậy, việc nâng cao nhận thức.
Và xây dựng năng lực cho những người giúp đỡ này.
Tại địa phương là vô cùng quan trọng.
Để chủ động giảm thiểu tình trạng.
Dễ bị tổn thương và tăng cường khả năng.
Ứng phó với thiên tai, cộng đồng người khuyết tật.
Cần tìm kiếm các thông tin tổng quan về thiên tai.
Và tác động của biến đổi khí hậu.
Tại địa phương, các giải pháp để giảm nhẹ.
Tính dễ bị tổn thương của người khuyết tật.
Những việc người khuyết tật cần làm trong mùa thiên tai.
Và cách thức lập kế hoạch giảm nhẹ rủi ro.
Trước, trong và sau thiên tai.
Khi thiên tai xảy ra.
Người khuyết tật là đối tượng.
Được di rời đầu tiên tại địa phương.
Nhưng thường rất bị động.
Vì vậy, bản thân người khuyết tật.
Và những người tham gia các công tác này cần.
Xác định những người cần hỗ trợ đặc biệt.
Trong khu vực.
Kết nối với những người khuyết tật.
Trong kế hoạch ứng phó với tình trạng khẩn cấp.
Hỏi người khuyết tật về những khó khăn trong liên lạc.
Những giới hạn về mặt thể chất.
Và cách thức sử dụng các dụng cụ.
Cũng như các loại dược phẩm khác.
Xác định người sẵn sàng giúp người khuyết tật.
Và bảo đảm rằng họ có thể cáng đáng được công việc.
Điều này rất quan trọng.
Đặc biệt với người khuyết tật vận động.
Lên kế hoạch về cách hướng dẫn.
và báo động cho những người khiếm thính.
Thường xuyên kiểm tra.
Và thực hành những gì bạn sẽ làm trước.
Trong và sau thiên tai.
Bằng những bài tập và rèn luyện.
Người khuyết tật chỉ cần hỗ trợ khi họ thật sự cần.
Như khi họ lên bậc thang.
Hoặc những nơi có độ dốc quá cao.
Tuy nhiên, người hỗ trợ cần chú ý tới tín hiệu.
Của người khuyết tật.
Nếu họ không nhờ giúp đỡ thì không nên chủ động hành động.
Vì lúc đó, người khuyết tật sẽ rất thụ động.
Và dễ gây tai nạn cho cả hai.
Cần gỡ bỏ các rào cản vật lý.
Tạo tính tiếp cận thật sự theo đúng quy chuẩn xây dựng.
Tại các điểm tránh lũ cộng đồng.
Nhà văn hóa thôn xã.
Khi đó, người khuyết tật có thể tự mình đi đến.
Và sinh hoạt mà không cần.
Có sự hỗ trợ của người khác.
Người khuyết tật sẽ cảm thấy không có khoảng cách giữa họ.
Và người không khuyết tật.
Giúp họ giảm bớt những mặc cảm tự ti.
Và trở nên chủ động hơn.
Trong các hoạt động phòng chống thiên tai.
Ban phòng chống thiên tai và các đội hỗ trợ sơ tán.
Cũng như sơ cấp cứu.
Cần được tập huấn kỹ năng làm việc và hỗ trợ người khuyết tật.
Trong công tác phòng chống thiên tai.
Làm sao có thể giúp đỡ người khuyết tật đúng cách?
Và không khiến người khuyết tật cảm thấy mình là gánh nặng.
Cho người khác.
Từ đó nghĩ đến sự an toàn cho chính mình.
và những người xung quanh.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.